Tại Đà Nẵng, hôm nay đã diễn ra lễ cưới tập thể của 6 cặp đôi đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn do Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức.
Lễ cưới tập thể đoàn viên năm 2019 là hoạt động chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho đoàn viên, công nhân viên chức, lao động thành phố Đà Nẵng.
Các cặp đôi trong lễ cưới tập thể được hỗ trợ tối đa về xe cưới, nhẫn cưới, hoa cưới, trang phục cô dâu chú rể cho đến quay phim chụp ảnh.
Lễ cưới tập thể đoàn viên đã tổ chức được 4 kỳ. Tới nay đã có 23 cặp đôi là đoàn viên công nhân có hoàn cảnh khó khăn được nên duyên vợ chồng với lễ cưới trang trọng, văn minh và tiết kiệm.